Là một công trình mang tính lịch sử văn hóa của thành phố Hà Nội, tuy nhiên tượng đài quyết tử để Tổ quốc quyết sinh ở vườn hoa Hàng Đậu thuộc phường Quán Thánh, quận Ba Đình lại ở trong tình trạng xuống cấp nhếch nhác đã lâu nhưng không được xử lý.
Tình trạng này đang cảnh báo những bất cập trong công tác quản lý tượng đài ở phường Quán Thánh nói riêng và thành phố Hà Nội nói chung.
Tượng đài quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh được xây dựng năm 2000.
Tình trạng hiện tại, tượng đài có nhiều rêu mốc, một số vết bong tróc, nứt ở những điểm nối của các khối đá.
Trong đó vết nứt có thể nhìn thấy rõ nhất là ở những tiểu tiết như gươm, bom bao càng trên bức tượng.
Mặt khác, một phần tượng đài bị cành cây che mất, trên tượng có những dấu vết của việc viết bậy, xung quanh có mùi xú uế. Với những cái hình ảnh như vậy, nó làm cho cái hình tượng bỗng trở nên.
Đi rất là nhiều. Chúng ta không thể chấp nhận được một cái hình ảnh một chiến sĩ quyết tử hào hùng ôm bom ba càng trong khi một cái càng của quả bom nó bị gãy.
Thì cái điều đó nó gây ra rất nhiều cái sự phản cảm và điều này nó đòi hỏi một cái sự khắc phục kịp thời và khẩn trương của ngành văn hóa.
Khi mà phát hiện ra mỗi cái hư hỏng dù là nhỏ nhất.
Thực tế những tượng đài lớn như tượng đài vua Lý Thái Tổ, tượng đài vua Lê, tượng đài Quang Trung, Gò Đống Đa.
Được các sở ngành địa phương chú tâm gìn giữ.
Còn rất nhiều tượng đài nhỏ trong các công viên, vườn hoa hiện nay chưa được các địa phương quan tâm chú đáo.
Bởi vì giá trị của tượng đài chưa được nhận thức đúng đắn.
Về mặt nội dung của cái tượng đài nó có những cái sự hư hỏng cần phải sửa chữa thì trước hết cái trách nhiệm của ngành văn hóa.
Thế còn nói về chuyện trật tự vệ sinh cảnh quan ấy, thì có thể nhìn thấy ngay đó là trách nhiệm quản lý của chính quyền địa phương.
Trên địa bàn của mình có một cái công trình văn hóa như vậy.
Thì chính quyền địa phương cơ sở phải có cái trách nhiệm giữ gìn trật tự vệ sinh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội từng có văn bản chỉ đạo về công tác quản lý các công trình tượng đài.
Nhưng vẫn chỉ là chỉ đạo chung chung, chưa rõ ràng phần nào thuộc trách nhiệm của Sở Văn hóa và Thể thao.
Phần nào thuộc trách nhiệm của chính quyền nơi sở hữu tượng đài.
Chính vì vậy, trên địa bàn thành phố vẫn không thiếu các tượng đài bị bỏ quên.
Do đó cần sớm có những quy hoạch dài hơi và những quy định cụ thể.
Về công tác quản lý các công trình tượng đài để tránh tình trạng tượng đài xây dựng lên.
Nhưng không ai chịu trách nhiệm duy tu bảo dưỡng.